Thứ Bảy, Chủ nhật là ngày nghỉ theo quy định của đại đa số cán bộ công chức.
Nhưng với cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An, ngày nghỉ cuối tuần.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ trực ban, trực chiến, sẵn sàng chiến đấu theo quy định.
thì đơn vị còn triển khai các hoạt động công tác dân vận.
Đặc biệt là thực hiện mô hình ngày thứ bảy Chủ nhật vì dân.
Và lực lượng vũ trang chung sức xây dựng nông thôn mới.
Nghi Kim là xã ngoại thành nằm ở phía bắc của thành phố Vinh.
Xã có 16 xóm dân cư, trong đó có 5 xóm có đồng bào theo đạo sinh sống.
Toàn xã hiện có trên 11 xóm sản xuất nông nghiệp.
Nên hệ thống kênh mương thủy lợi nội đồng có vị trí hết sức quan trọng.
Qua khảo sát địa bàn, thấy mương thủy lợi nội đồng dài 2 km có chức năng dẫn nước.
Từ trạm bơm trên sông Kẻ Gai, xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên.
Về xã Nghi Kim bị đất đá rác thải làm tắc nghẽn.
Nên vào sáng thứ Bảy cuối tuần, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã huy động 350 cán bộ, chiến sĩ trung đoàn 764 trường quân sự tỉnh.
Ban chỉ huy quân sự thành phố Vinh phối hợp cùng cán bộ, đoàn viên thanh niên địa phương.
Tiến hành lao động, nạo vét khai thông mương thủy lợi nội đồng.